Ngày 14 tháng 4 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội thảo với chủ đề.
Thúc đẩy tiến trình chuyển đổi số và tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Để xúc tiến thương mại và thu hút đầu tư.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ chuỗi sự kiện do Hội Doanh nhân trẻ Quảng Ninh.
Và Câu lạc bộ Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Doanh nhân trẻ Việt Nam đồng chủ trì tổ chức.
Dưới sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh và Trung ương Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam.
Hội thảo thúc đẩy tiến trình chuyển đổi số và tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Để xúc tiến thương mại và thu hút đầu tư được tổ chức tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã tập trung trao đổi, chia sẻ các vấn đề cốt lõi và tìm kiếm các giải pháp.
Nhằm đẩy mạnh thực hiện việc ứng dụng công nghệ thông tin và hoạt động xúc tiến thương mại.
Và là tiền đề cho việc thu hút đầu tư vào tỉnh Quảng Ninh.
Thông qua hội thảo này, các doanh nghiệp, doanh nhân trẻ Quảng Ninh nói riêng.
Doanh nhân trẻ Việt Nam nói chung sẽ có thêm nhiều thông tin cập nhật và kinh nghiệm hữu ích.
Trong việc triển khai các phương thức xúc tiến thương mại trên môi trường số.
Cũng trong khuôn khổ hội thảo đã diễn ra khai mạc triển lãm xúc tiến thương mại.
Và đầu tư doanh nhân trẻ Việt Nam tại Quảng Ninh.
Đây là lần đầu tiên một sự kiện triển lãm xúc tiến thương mại quy mô.
Với sự tham gia của gần 150 gian hàng trưng bày của nhiều thương hiệu lớn, uy tín.
Đến từ các doanh nghiệp hội viên Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam trên cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra chương trình Ngày hội tiêu dùng.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp tăng cường kết nối giao thương.
Quảng bá thương hiệu, hợp tác kinh doanh và mở rộng thị trường nội địa.
Ngày hội tiêu dùng là chương trình kết nối giao thương giữa doanh nghiệp.
Nhà sản xuất và người tiêu dùng được tổ chức thường niên.
Năm nay, Ngày hội tiêu dùng diễn ra vào ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Tập trung trưng bày và giới thiệu các nhóm hàng tiêu dùng.
Hàng Việt Nam chất lượng cao, nông sản, thực phẩm và đặc sản vùng miền.
Ngày hội tiêu dùng góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm mua sắm hiện đại.
Hấp dẫn, đồng thời tăng cường kết nối doanh nghiệp với người tiêu dùng.
Đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa, góp phần khôi phục và phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mang đến cho người tiêu dùng nhiều sản phẩm có chất lượng tốt, giá cả ưu đãi.
Tiết kiệm trong chi tiêu với hạn mức khuyến mãi từ.